Tiếp tục chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, sáng nay tại thành phố Côn Minh, tỉnh Vân Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiếp lãnh đạo một số tập đoàn của Trung Quốc.
Tiếp Chủ tịch Tập đoàn Sunwa, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao những kết quả đầu tư của tập đoàn ở Việt Nam.
Đặc biệt là khu công nghiệp tại Lào Cai.
Theo Chủ tịch Quốc hội, kết nối giao thông đường bộ, đường sắt giữa Vân Nam và các tỉnh thành Việt Nam.
Trong đó có tuyến Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng có ý nghĩa chiến lược quan trọng đối với cả hai nước.
Cùng với đó vẫn còn nhiều cơ hội tiềm năng hợp tác giữa Vân Nam và các tỉnh phía Bắc của Việt Nam.
Mong muốn tập đoàn thúc đẩy hợp tác giữa các tỉnh biên giới Việt Nam với các tỉnh của Trung Quốc.
Nghiên cứu kết nối hợp tác ba bên trong chuyển giao công nghệ, nâng cao năng lực kết nối chuỗi giá trị sản phẩm.
Chủ tịch tập đoàn tiến sĩ Jonathan Choi cho biết hiện tổng đầu tư tại Việt Nam của tập đoàn là khoảng 5 tỷ đô la Mỹ.
Mong muốn đầu tư mở rộng trong phát triển hạ tầng, khoa học công nghệ và lĩnh vực công nghệ cao.
Tập đoàn tích cực hoạt động cộng đồng đang xây dựng phát triển trung tâm đổi mới sáng tạo của Sunwa tại Đại học Quốc gia Hà Nội.
Hợp tác phát triển trung tâm đổi mới sáng tạo của Trung tâm Đổi mới sáng tạo Quốc gia.
Tập đoàn cũng bày tỏ mong muốn tiếp tục hợp tác với các tỉnh phía Bắc Việt Nam, đặc biệt là Lào Cai.
Tiếp lãnh đạo Tập đoàn Đầu tư Năng lượng Vân Nam, tập đoàn duy nhất ở Vân Nam chuyên về năng lượng với ba mảng chính là năng lượng.
Logistics và năng lượng xanh. Lãnh đạo tập đoàn mong muốn tiếp tục thúc đẩy hợp tác với các đối tác của Việt Nam về logistics.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao năng lực của tập đoàn trong việc đóng vai trò quan trọng bảo đảm năng lượng cho tỉnh Vân Nam.
Trong đó có năng lượng sạch. Chủ tịch Quốc hội mong doanh nghiệp hai nước tăng cường đầu tư vào thị trường của nhau.
Cả thương mại, đầu tư và sản xuất. Về phần mình, Quốc hội Việt Nam sẵn sàng tạo điều kiện để các doanh nghiệp thực lực đầu tư lâu dài tại Việt Nam.
Tiếp ông Yan Minh, Tổng Giám đốc Công ty Bưu chính Vân Nam thuộc Tập đoàn Bưu chính Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội hoan nghênh hợp tác của Tập đoàn Bưu chính Trung Quốc, trong đó có công ty Bưu chính Vân Nam với các doanh nghiệp bưu điện bưu chính của Việt Nam.
Để thúc đẩy luân chuyển hàng hóa, bưu kiện và bưu phẩm giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Theo Chủ tịch Quốc hội, thương mại điện tử và giao dịch xuyên biên giới là xu thế tất yếu, công ty có thể hình thành sàn giao dịch với sản phẩm nông nghiệp.
Đề nghị công ty và các doanh nghiệp bưu điện, bưu chính Việt Nam tăng cường hợp tác chuỗi cung ứng, logistics và xuất nhập khẩu.
Ông Yan Minh, Tổng Giám đốc Công ty Bưu chính Vân Nam mong muốn thúc đẩy việc gửi và nhận bưu phẩm giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Đặc biệt là giữa Lào Cai và Vân Nam qua cửa khẩu quốc tế.
Giữa hai bên còn tiềm năng lớn để phát triển trong lĩnh vực bưu chính và mong muốn thúc đẩy hơn nữa lĩnh vực này.
Tiếp ông Tôn Vinh Côn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu máy và toa xe Đại Liên thuộc Tập đoàn Đầu máy và Toa xe Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội cho biết nhu cầu đầu tư đường sắt ở Việt Nam rất lớn.
Bên cạnh dự án trọng điểm là đường sắt tốc độ cao Bắc Nam nối Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, giữa Việt Nam và Trung Quốc có 3 tuyến đường sắt được lãnh đạo hai nước quan tâm thúc đẩy là Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng, Móng Cái, Hạ Long, Hải Phòng và Hà Nội Đồng Đăng, Lạng Sơn.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn công ty thúc đẩy cùng các cơ quan chức năng của hai nước sớm triển khai các dự án này và tham gia đầu tư kinh doanh các cấu phần của đường sắt như đầu máy, toa xe tại Việt Nam.
Báo cáo với Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, ông Tôn Vinh Côn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu máy và toa xe Đại Liên cho biết, công ty mong muốn chia sẻ kinh nghiệm, kỹ thuật về đầu máy toa xe với Việt Nam.
Theo ông, tại Việt Nam hiện nay, ngành đường sắt đang sử dụng nhiều động cơ diesel. Công ty có thể chia sẻ kỹ thuật và công nghệ cũng như là kinh nghiệm cho Việt Nam để đổi mới động cơ và hiện đại hóa đường sắt?